Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân. Hôm nay thứ năm ngày 27 tháng 10, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây. Cần quy định chặt chẽ hơn trong luật quản lý ngoại thương. Từ ngày 3 tháng 11 sẽ phạt nguội trên tuyến cao tốc Nội Bài - Lào Cai. Đồng bằng sông Cửu Long bấp bênh làng nghề do lũ muộn. Trong phần tin quốc tế, Bộ trưởng Quốc phòng NATO nhóm họp tại Bruxelles. Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết lên án lệnh cấm vận của Mỹ với Cuba. Sau đây là nội dung chi tiết. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 27 tháng 10, Quốc hội làm việc tại hội trường nghe chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế trình bày báo cáo thẩm tra dự án luật quản lý ngoại thương. Thực hiện nghị quyết số 89/2015. Trong phiên